Thưa quý vị, chúng ta đã bước vào mùa đông từ giữa tháng 10.
Tức là sớm hơn khoảng nửa tháng so với mọi năm.
Và theo dự báo thì năm nay hiện tượng La Nina đã quay trở lại.
Hiện tượng này thì sẽ làm cho mùa đông đến sớm và lạnh sâu hơn.
Thưa quý vị, và một đợt không khí lạnh mạnh nhất kể từ đầu mùa cho đến giờ.
Thì được dự báo sẽ bắt đầu từ chiều tối ngày hôm nay.
Và đợt không khí lạnh này sẽ tràn xuống thẳng và mạnh.
Mưa sẽ xuất hiện từ chiều nay và sẽ kéo dài cho đến trưa ngày thứ hai.
Sau đó thì sẽ khô ráo với mức rét hại tại miền Bắc là 11 độ C.
Còn tại Hà Nội thì nhiệt độ ban trưa cũng chỉ vào khoảng 20 độ C, trời rét.
Và những ngày sau đó thì trời sẽ chuyển trạng thái nắng hành.
Quý vị có thể tranh thủ phơi quần áo, dọn dẹp nhà cửa vào buổi sáng nay.
Khi mà trời vẫn còn nắng ấm trước khi đợt lạnh kéo đến.
Và bên cạnh đó thì bà con ở vùng núi cao cũng cần phải lưu ý.
Khi trời rét là không nên đốt củi than để sửa ấm trong phòng kín.
Như vậy là rất dễ bị bỏng và bị ngộ độc khí carbon oxy.
Đó là một vài lưu ý về tình hình thời tiết đã mở đầu trong chương trình sáng nay.